Chào quý vị và các bạn, mời quý vị và các bạn theo dõi chương trình điểm báo ngày 14 tháng 11 của truyền hình Nhân dân. Thưa quý vị, hôm qua ngày làm việc thứ 18, kỳ họp thứ 6, Quốc hội đã thảo luận các báo cáo về công tác pháp luật, phòng chống tham nhũng năm 2018.
Thông tin được đăng tải trên tất cả các số báo ra ngày hôm nay.
Trong phần báo cáo thẩm tra các báo cáo nêu trên.
Ủy ban Tư pháp của Quốc hội cho rằng nhóm tội phạm liên quan đến chiếm đoạt tài sản.
Vẫn chiếm tỷ lệ cao trong cơ cấu tội phạm.
Nhưng tỷ lệ phát hiện chưa nhiều, tội phạm về chức vụ tham nhũng bị xử lý.
Mặc dù tăng về số lượng nhưng vẫn chưa tương xứng với tình hình thực tế.
Hoạt động bảo kê cho vi phạm diễn ra khá công khai.
Nhưng không được cơ quan chức năng phát hiện, xử lý kịp thời.
Tội phạm xâm hại tình dục trẻ em, nhất là hiếp dâm trẻ em.
Mặc dù đã được chỉ đạo điều tra xử lý nhưng vẫn tiếp tục xảy ra một số vụ án nghiêm trọng.
Dư luận và cử tri cho rằng một số trường hợp có biểu hiện hành chính hóa quan hệ hình sự.
Tiềm ẩn nguy cơ bỏ lọt tội phạm.
Cũng trong ngày hôm qua, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc dự phiên họp toàn thể.
Hội nghị cấp cao ASEAN lần thứ 33.
Hội nghị cấp cao ASEAN 33 được xem là dấu ấn cuối cùng của Singapore.
Trên cương vị Chủ tịch ASEAN trong năm 2018.
Tại hội nghị này, những khẳng định về hợp tác đa phương tiện hiện đang trở nên cấp bách.
Hơn bao giờ hết ở ASEAN, được các nhà lãnh đạo ASEAN đồng quan điểm.
Các nhà lãnh đạo ASEAN cũng chỉ ra các thách thức mà ASEAN phải đối mặt.
Cả từ những biến động phức tạp của môi trường quốc tế, khu vực cũng như từ chính nội bộ ASEAN.
Các nhà lãnh đạo khẳng định lại yêu cầu tiên quyết cần duy trì đoàn kết, thống nhất.
Giữ vững vai trò trung tâm của ASEAN và củng cố một cấu trúc hợp tác khu vực rộng mở.
Minh bạch dựa trên luật lệ.
Quý vị có thể tìm đọc thông tin chi tiết bài viết trên trang nhất và trang 2 báo Nhân dân.
Thông tin về vụ xét xử đường dây đánh bạc trực tuyến do Viện Kiểm sát Nhân dân tỉnh Phú Thọ xét xử.
Gồm ông Phan Văn Vĩnh, cựu Tổng cục trưởng Tổng cục Cảnh sát cùng 91 đồng phạm.
Được cập nhật trên nhiều số báo ra ngày hôm nay, trên báo Lao động đăng tải bài viết.
Xét xử vụ đánh bạc trực tuyến nghìn tỷ, mánh khóe rửa tiền của ông trùm Nguyễn Văn Dương.
Theo cáo trạng, ông trùm cầm đầu đường dây đánh bạc nghìn tỷ Phan Sào Nam, Nguyễn Văn Dương.
Chủ yếu rửa tiền qua việc đầu tư mua bất động sản, gửi tiết kiệm, góp vốn vào các dự án BOT.
Viện Kiểm sát Nhân dân tỉnh Phú Thọ truy tố Nguyễn Văn Dương với hai tội danh bao gồm.
Tổ chức đánh bạc và rửa tiền. Điều này có sự khác biệt so với kết luận điều tra trước đó của Công an tỉnh Phú Thọ.
Khi đề nghị truy tố Dương với ba tội danh tổ chức đánh bạc, rửa tiền và đưa hối lộ.
Thực hiện chính sách khoan hồng của nhà nước quy định tại điểm C khoản 2 điều 29 và đoạn 2 khoản 7 điều 364.
Bộ luật hình sự năm 2015, sửa đổi bổ sung năm 2017.
Ngày 31 tháng 8 năm 2018, Viện Kiểm sát Nhân dân tỉnh Phú Thọ đã đưa ra quyết định đình chỉ miễn trách nhiệm hình sự.
Cho Nguyễn Văn Dương về tội đưa hối lộ.
Bẫy thu nhập thông tin cá nhân đang giăng khắp nơi cả ngoài đời và trên mạng.
Số điện thoại, email, số nhà, số chứng minh nhân dân, nghề nghiệp, gia cảnh đều đã hoặc sẽ rò rỉ.
Làm sao thoát được, thông tin cá nhân còn gì để giữ là bài viết được đăng trên báo Tuổi Trẻ.
Thông tin hơn 5 triệu địa chỉ email, khoảng 31.000 giao dịch ở công ty cổ phần Thế giới di động.
Đã bị lộ, lọt và bị tung lên mạng đang làm dư luận hết sức quan tâm, lo lắng.
Những người thường giao dịch thanh toán trực tuyến có lý do để lo ngại việc tài khoản của mình bị đánh cắp.
Sử dụng vào mục đích xấu. Việc kiểm chứng thông tin thật hay giả đang được cơ quan chức năng điều tra xác minh.
Tuy vậy, giải pháp mà chuyên gia đưa ra là chủ thẻ ATM, thẻ tín dụng nên khóa tính năng thanh toán trực tuyến.
Đổi mã pin hoặc khóa thẻ phòng ngừa rủi ro.
Nhưng nếu xảy ra hậu quả như mất tiền trong tài khoản, khách hàng sẽ được bảo vệ, bồi thường như thế nào?
Pháp luật đang xử lý đến đâu với vấn đề này?
Các bạn tìm đọc trên trang 9, báo Tuổi Trẻ.
10 năm Hà Nội tăng cường công tác kiểm tra giám sát của Đảng, không có vùng cấm, không có ngoại lệ.
Là bài viết đáng chú ý được đăng trên báo Hà Nội Mới số ra ngày hôm nay.
Ngày 13 tháng 11, Thành ủy Hà Nội tổ chức hội nghị tổng kết 10 năm thực hiện nghị quyết Trung ương 5 khóa 10.
Về tăng cường công tác kiểm tra, giám sát của Đảng dưới sự chủ trì của Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Thành ủy Hoàng Trung Hải.
Với tinh thần không có vùng cấm, không có ngoại lệ.
Việc thực hiện nghị quyết của Đảng bộ thành phố đã góp phần xử lý nghiêm.
Đồng thời ngăn chặn vi phạm của tổ chức đảng, cán bộ và đảng viên.
Từ năm 2008 đến tháng 6 năm 2018, Ủy ban Kiểm tra các cấp đã kiểm tra tổ chức đảng cấp dưới.
Và đảng viên khi có dấu hiệu vi phạm với gần 3.000 đảng viên và gần 1.000 tổ chức đảng.
Đã kết luận 2.081 đảng viên và 557 tổ chức đảng có vi phạm.
Phải thi hành kỷ luật 1.208 đảng viên và 64 tổ chức đảng.
Thông tin vừa rồi đã kết thúc chương trình điểm báo ngày hôm nay của truyền hình Nhân dân.
Cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi. Xin kính chào và hẹn gặp lại.